Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức khóa tập huấn bồi dưỡng nghiệp vụ về biến đổi khí hậu dành cho các nhà báo trong khu vực ASEAN từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 9.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đã đến dự và phát biểu khai mạc khóa tập huấn.
Trong những năm qua, nhiều nơi trên thế giới đã chứng kiến nhiều thiên tai nguy hiểm, gây thiệt hại lớn về tính mạng con người, cơ sở vật chất.
Và ảnh hưởng lớn đến công nghiệp và cả hệ thống kinh tế xã hội trong tương lai.
Tại buổi khai mạc, đồng chí Thuận Hữu nhấn mạnh tới sự ảnh hưởng nghiêm trọng của biến đổi khí hậu.
Nhưng nhận thức về biến đổi khí hậu của cộng đồng còn hạn chế và phiến diện, mới chỉ quan tâm nhiều đến những tác động tiêu cực mà biến đổi khí hậu gây ra.
Chưa quan tâm đúng mức tới việc chuyển đổi lối sống, mẫu hình sản xuất.
Đồng chí Thuận Hữu khẳng định để giảm thiểu tình trạng này, các nhà báo đóng vai trò rất lớn trong việc định hướng cho cộng đồng quan tâm hơn.
Coi vấn đề biến đổi khí hậu tác động đến chính bản thân mình chứ không phải vấn đề của ai khác.
Với mục đích nâng cao nhận thức, kỹ năng đưa tin cho các nhà báo về vấn đề môi trường và nhấn mạnh tầm quan trọng của báo chí với việc bảo vệ môi trường.
Khóa tập huấn nghiệp vụ báo chí với biến đổi khí hậu là hoạt động đầu tiên trong số 3 hoạt động mà Hội Nhà báo Việt Nam thực hiện.
Trong chương trình hành động nhiệm kỳ 2015-2017 do Hội Nhà báo Việt Nam đề xuất và trên cương vị là Chủ tịch Liên đoàn các nhà báo ASEAN.